Lạng lách trên đường phố, thông chốt kiểm soát, đâm bị thương cán bộ công an.
Một thanh niên vừa bị tổ công tác thuộc công an thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương khống chế bắt giữ.
Đối tượng bị bắt là Nguyễn Đức Hiếu, chú phường Nam Đồng, thành phố Hải Dương.
Trước đó, hồi 21 h 30 phút ngày bảy tháng 10, tổ công tác 151 thuộc công an thành phố Hải Dương.
Làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm tại đường Trường Trinh thuộc phường Tân Bình, thành phố Hải Dương.
Thì phát hiện một nam thanh niên điều khiển xe mô tô biển kiểm soát 34B4 09492 không đội mũ bảo hiểm.
Chạy với tốc độ nhanh đi từ hướng vòng xuyến về phía chốt kiểm soát.
Cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Hải Dương đã ra tín hiệu yêu cầu đối tượng dừng xe để kiểm tra, đo nồng độ cồn.
Tuy nhiên, đối tượng không chấp hành mà tiếp tục điều khiển xe bỏ chạy về phía trước và đâm thẳng vào người đồng chí.
Trung tá Đặng Xuân Hoàn làm đồng chí Hoàn bị thương phải đi cấp cứu tại bệnh viện đa khoa tỉnh.
Kết quả kiểm tra nồng độ cồn của Nguyễn Đức Hiếu là 0,375 mg trên một lít khí thở.